Theo Bộ Y tế, tính đến nay Việt Nam đã có hơn 1,6 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các ca được điều trị có hơn 6 ca nặng.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là hơn 163 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 78 triệu liều và tiêm mũi 2 là 71 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 13 triệu liều.
Một số tin tức về an ninh trật tự.
Hai đối tượng tàng trữ tự chế vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp bắt giữ.
Nguyễn Văn Đức chú tỉnh Long An bị bắt khi đang cất giấu trong người hai khẩu súng tự chế.
Tại ấp 3, xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10.
Qua khai thác nhanh, Đức khai nhận hai khẩu súng trên là của Nguyễn Phúc Quốc.
Chú tại huyện Tháp 10 gửi, tiến hành mời Quốc về cơ quan công an làm việc.
Đối tượng thừa nhận đã gửi súng tự chế cho Đức cất giữ.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Lê Thị Thịnh quê tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng 16 năm tù về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, vào năm 2018, Thịnh làm cửa hàng trưởng của một siêu thị điện máy.
Chi nhánh đường Tôn Đức Thắng thuộc địa bàn quận Cẩm Lệ và bị khách mua điện thoại lừa đảo.
Chiếm đoạt ba điện thoại iPhone trị giá 90 triệu đồng nhưng giấu không báo cho công ty.
Để trả nợ, Thịnh đã tìm ra sơ hở trong quy định xuất nhập hàng hóa.
Dùng quyền đăng nhập hệ thống của cửa hàng trưởng để điều chuyển các điện thoại qua lại giữa các kho.
Lấy lý do là máy cần bảo hành, máy lỗi, Thịnh đã lấy hàng chục điện thoại ra ngoài.
Bán bù tiền và số tiền bị khách lừa đảo.
Đến thời điểm bị phát hiện thì Thịnh đã tham ô 43 điện thoại của cửa hàng hệ thống siêu thị điện máy.
Với tổng giá trị là 1 tỷ đồng.
Trong đó một nửa Thịnh đã bán ở các cửa hàng điện thoại.
Số còn lại, Thịnh lập Facebook ảo để bán qua mạng.
Vừa qua, công an thành phố Đông Hà của tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ.
Một xe vận chuyển rượu ngoại nhập lậu với tổng trị giá gần 2 tỷ đồng.
Kiểm tra chiếc xe ô tô do Trần Quốc Cường trú tại thị trấn Hưng Nguyên.
huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 185 thùng giấy.
Có chứa hơn 1.000 chai rượu ngoại nhập lậu, không có hóa đơn chứng tử.
Với tổng trị giá ước tính là khoảng 1 tỷ 400 triệu đồng.
Thưa quý vị, hai đối tượng tàng trữ súng tự chế vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp bắt giữ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Tháp 10 kiểm tra phát hiện Nguyễn Văn Đức.
Chú tỉnh Long An, đang cất giấu trong người hai khẩu súng tự chế tại ấp 3 xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10.
Qua khai thác nhanh, Đức khai nhận hai khẩu súng trên là của Nguyễn Phú Quốc, chú huyện Tháp Mười gửi.
Tiến hành mời Quốc về cơ quan công an làm việc, đối tượng thừa nhận đã gửi súng tự chế cho Đức cất giữ.
Trao đổi với báo chí ngày hôm qua, lãnh đạo Bộ Tài chính cho biết sẽ chỉ đạo xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với vụ việc ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, bán chui 74,8 triệu cổ phiếu.
Đại diện lãnh đạo Bộ Tài chính khẳng định.
Bộ đã chỉ đạo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xử lý nhanh và kịp thời, nghiêm minh, đảm bảo tính công khai minh bạch của thị trường.
Theo đại diện lãnh đạo Bộ Tài chính, việc xử phạt ông Trịnh Văn Quyết, thẩm quyền xử lý thuộc về Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Chủ tịch ủy ban sẽ ra quyết định xử lý.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính đã chỉ đạo xử phạt nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và ông Trịnh Văn Quyết sẽ bị xử phạt hành chính với mức phạt tiền cao nhất.
Hiện Bộ Tài chính đã giao cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm hủy giao dịch bán toàn bộ số cổ phiếu của ông Trịnh Văn Quyết.
Phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông bằng hệ thống camera hay còn gọi là phạt nguội.
Đó là xu thế chung của toàn cầu, giảm tải áp lực cho các cơ quan chức năng, tránh những đôi co không đáng có và minh bạch trong công tác xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, việc áp dụng và quy trình xử lý vi phạm theo hình thức này tại nước ta.
Viện vẫn còn một số bất cập gây khó khăn cho người dân.
Nhằm giải quyết tình trạng này, mới đây, tại hội nghị tổng kết năm của Bộ Giao thông Vận tải.
Một số địa phương đã đề xuất giải pháp tháo gỡ những khó khăn này.
Một trong số những nội dung đáng chú ý đó là đề xuất không cần mời chủ xe lên xác minh vi phạm đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Đi hơn 200 km từ Hạ Long, Quảng Ninh đến địa điểm xử lý vi phạm trên cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Chị Vũ Thị Hòa cảm thấy vô cùng vất vả khi phải nhiều lần đi đi về về.
Để xử lý một lỗi vi phạm duy nhất qua hệ thống camera phạt nguội trên tuyến này. Tôi đi từ Quảng Ninh lên đây đi từ 6 giờ sáng và đi từ lên đấy là hơn 200 cây.
phải đi đến đúng cái địa điểm mà bị phạt đó thì mới được nổ phạt
Đến đúng cái địa điểm mà bị phạt đó thì mới được nộp phạt.
Trong khi đó thì một số trường hợp cũng như tôi thôi.
Ở một khu vực khác nó rất là xa cái điểm bị vi phạm phạt đó.
Thì lại phải mất một ngày nữa để đi lên trên này để làm cái thủ tục nộp phạt.
Nó rất mất thời gian mà bây giờ chúng ta là thời đại công nghệ 4.0 rồi.
Phải tạo cái cơ chế nộp phạt làm sao thuận tiện nhất cho người dân.
Để người dân thực hiện cái nghĩa vụ của mình.
Để còn thời gian còn phải đi làm việc khác.
Chứ không thể lúc nào cũng chăm chăm là mất một ngày, hai ngày.
Thậm chí rất nhiều thời gian để mà đi mà lột một cái lỗi vi phạm được.
Đó là những khó khăn của rất nhiều trường hợp chấp hành quy định phạt nguội.
Trong suốt một thời gian dài vừa qua.
Tốn kém thời gian, tiền của và gây phiền hà cho người dân.
Để nhằm tháo gỡ khó khăn này.
Một số địa phương đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Tìm hướng giải quyết cho những bất cập này.
Trong đó đề xuất được đưa ra là không cần mời chủ phương tiện lên xác minh vi phạm.
Rồi mới đưa ra quyết định xử phạt.
Các lỗi vi phạm sẽ được phát hiện và xuất phiếu phạt tự động qua hệ thống camera.
Người vi phạm chỉ cần chứng minh đã chấp hành quyết định xử phạt là hoàn thành nghĩa vụ. Rất là gọn, tức là chúng ta thực hiện theo thủ tục rút gọn. Thì theo cái quy định của luật xử lý vi phạm hành chính của chúng ta ấy, thì nếu như mà theo cái trình tự thủ tục một cái hành vi vi phạm hành chính để đi đến xử phạt thì chúng ta cho rằng là cái hành vi đó nó là một cái trình tự đầy đủ thì nó sẽ rất mất thời gian. Nhưng
Còn đối với cả hành vi vi phạm giao thông nó là hiển nhiên.
Người thực thi đó là chụp ảnh lại hoặc quay những các cái đoạn clip lại.
Để xác định rằng cái xe đó đang thực hiện và đang ở cái vị trí vi phạm.
Vào ngày giờ nhất định.
Rồi từ đó xác định là với cái mức xử phạt đấy.
Nó sẽ áp dụng theo cái quy định nào, cái khung nào.
Và chúng ta thông báo về cái việc vi phạm đó.
Để cho cái người vi phạm sẽ xác định là mình có cái hành vi vi phạm.
Việc xuất phiếu phạt tự động đã được áp dụng ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Và đặc biệt là với việc dần hoàn thiện cơ sở dữ liệu về phương tiện.
Việc áp dụng đề xuất này vào thực tiễn sẽ giảm được rất nhiều thời gian.
Và chi phí cho người dân chấp hành quyết định xử phạt.
Bên cạnh đó, các chuyên gia giao thông cũng đề xuất.
Trước mắt cần phân quyền cho lực lượng chức năng địa phương.
Giải quyết những vi phạm về giao thông.
Tránh việc người dân phải di chuyển đi rất xa.
Đến địa điểm vi phạm mới có thể chấp hành được quyết định xử phạt.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm trên địa bàn khóm 2 phường 7.
Thành phố Bạc Liêu do ông Trang Hoàng Anh làm chủ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện.
Và lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi kinh doanh hàng hóa.
Không có hóa đơn chứng tử và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ.
Hơn 3,7 tấn thực phẩm không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ gồm đậu nành, đậu xanh, vôi ngâm giá đỗ.
Ông Trang Hoàng Anh khai nhận vừa mua số hàng thực phẩm này.
Để bán ra thị trường trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Ngày hôm qua, chính quyền Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Đã chính thức khôi phục thông quan nhập khẩu các mặt hàng trái cây tươi.
Bao gồm thanh long, hàng đông lạnh tại cửa khẩu Hà Khẩu.
Phía Nam, phía Việt Nam là cửa khẩu Kim Thành 2 Lào Cai.
Việc tỉnh Vân Nam Trung Quốc khôi phục thông quan nhập khẩu trái cây tươi.
Bao gồm thanh long, hàng đông lạnh qua cửa khẩu này.
Sẽ góp phần giảm áp lực ách tắc hàng hóa.
Tại các khẩu biên giới trên địa bàn Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Đây là kết quả đạt được sau nhiều nỗ lực giao thiệp và trao đổi thiện chí.
Giữa Bộ Công Thương và địa phương Việt Nam.
Với các cơ quan trung ương và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Kể từ tháng 7 năm ngoái đến nay.
Mặc dù phía Trung Quốc khôi phục lại hoạt động nhập khẩu hàng hóa.
Nhưng Bộ Công Thương cũng cảnh báo.
Hiện nay, năng lực bốc rỡ của phía Vân Nam tại cửa khẩu là rất hạn chế.
Do nhiều công nhân về quê ăn Tết.
Vì vậy, ngoài việc phải bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch.
Đối với người và hàng hóa.
Vẫn cần chủ động điều tiết lượng hàng đưa lên cửa khẩu.
Để tránh tình trạng ùn tắc như đã xảy ra.
Tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Thưa quý vị, những ngày qua, nông sản của Việt Nam.
Như thanh long, dưa hấu bị ùn tắc rất lớn.
Tại các cửa khẩu ở Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Điều này gây ra rất nhiều thiệt hại.
Cho thị trường xuất khẩu nông sản của chúng ta.
Vậy thì giải pháp nào để có thể giảm thiểu thực trạng này?
Khi mà Tết đang đến gần.
Hãy cùng theo dõi tiểu mục Chính sách và Cuộc sống ngày hôm nay.
Để biết thêm thông tin.
Những ngày cuối tháng 12 vừa qua, hàng trăm container chở nông sản.
Cứ nối dài chờ thông quan tại các cửa khẩu.
Trên tuyến biên giới phía Bắc.
Nhưng đành phải quay đầu, bán rẻ giải cứu.
Điều này đã trở thành sự lo lắng của người nông dân.
Về việc tiêu thụ nông sản Tết.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng thu mua.
Càng nhiều càng tốt.
Những cái sản phẩm nông sản.
Của bà con ở vùng dịch.
Để hỗ trợ chung tay bà con vượt qua mùa dịch này.
Em có làm việc ở gần đây thì em qua.
Em đi đường.
Thì em cũng có nhìn thấy.
Nên là bây giờ em đến em mua.
Một ít đồ gọi là.
Góp phần chia sẻ bớt khó khăn.
Cho người dân.
Thưa quý vị, trong mục vấn đề và chính sách hôm nay.
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Vũ Vinh Phú, chuyên gia kinh tế.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn.
Ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, ông có suy nghĩ gì?
Khi trong những ngày cận Tết.
Vẫn phải chứng kiến thực trạng nông sản xuất khẩu.
Của Việt Nam bị ùn ứ tại các cửa khẩu.
Và theo ông thì câu chuyện này.
Tại sao lại hay lặp lại đến vậy?
Và nó ảnh hưởng đến thị trường như thế nào ạ?
Chỉ còn 3 tuần nữa là đến Tết.
Nguyên đán Nhâm Dần.
Nhưng mà hàng nghìn tấn hàng hóa.
Hàng nghìn xe đang ở nằm ở biên giới.
Đang tiếp tục giải quyết.
Không biết đến Tết có xong không.
Thì cái gọi là cái thảm cảnh này ấy.
Nó diễn ra nhiều năm rồi.
Nhưng mà năm nay là nặng nhất.
Một mặt tiếp tục tiêu thụ.
Sang thị trường Trung Quốc bằng mọi cách.
Một mặt là quay lại.
Thị trường nội địa.
Bán ê hề ở các công viên.
Các hè đường với giá rất rẻ mạt.
Nếu không thì sẽ hỏng.
Và đây là một cái tổn thất.
Hàng trăm tỷ.
Thậm chí hàng nghìn tỷ đối với.
Đối với bà con nông dân.
Đây là một cái bài học.
Một xương máu cho chúng ta.
Trong việc tổ chức thị trường xuất khẩu.
Cũng như gắn với thị trường nội địa.
Vâng, để tiêu thụ nông sản dễ dàng.
Có ý kiến cho rằng là Việt Nam.
Cần xây dựng hạ tầng logistics.
Các kho lạnh.
Và theo đó thì ngoài xuất khẩu.
Dưới dạng nông sản tươi.
Thì chúng ta cần chú ý chế biến.
Và sấy lạnh.
Rồi đóng hộp nông sản.
Có nghĩa là xuất khẩu dưới dạng tinh chế.
Rồi phải đa dạng hóa thị trường.
Ông có đồng tình với quan điểm này không ạ?
Ngoài vấn đề logistics.
Chế biến sâu.
Thì vấn đề.
Phải tổ chức lại sản xuất.
Cho người nông dân sản xuất lớn.
Sản xuất theo quy hoạch.
Sản xuất có chất lượng.
Hàng hóa phải có bao bì nhãn mác đầy đủ.
Và có thương hiệu.
Có mã vùng trồng.
Thì để đáp ứng cái nhu cầu.
Ngày càng cao của thị trường Trung Quốc.
Cũng như các nước.
Một vấn đề nữa tôi lưu ý là thế này.
Chúng ta phải bỏ trứng vào nhiều giỏ.
Mặc dù thị trường Trung Quốc là hấp dẫn.
Hơn gì dân.
Nhưng mà chúng ta sang Nhật Bản.
Đông Á, châu Âu, tại sao không nhỉ?
Đi bằng đường biển.
Đường tàu hỏa, đường hàng không.
Chúng ta chỉ phụ thuộc mỗi đường bộ là chính.
Và chúng ta thất trận.
Cái đó là tất nhiên.
Không lặp lại tình trạng năm nào nông sản cũng.
Ùn ứ tại cửa khẩu rồi phải giải cứu.
Thị trường trong nước thì theo ông.
Giải pháp nào là trọng tâm, trọng điểm?
Và đối tượng nào sẽ là chủ lực?
Để tiêu thụ nông sản cho người dân ạ.
Một cái kế hoạch rất lâu dài về.
Sản xuất, tiêu thụ, chế biến.
Nông sản Việt Nam.
Hiện nay đang nguồn cung rất dồi dào.
Và ngày càng có chất lượng của Việt Nam.
Có thương hiệu.
Chúng ta thứ nhất.
Là chúng ta phải quy hoạch.
Ngay từ sản xuất.
Sản xuất ra là biết là.
Bán ở đâu, bán thời gian nào.
Bán cho ai?
Bán giá nào tốt nhất.
Đấy là cái thứ nhất đầu tiên.
Cái thứ hai là sản xuất tôi nói là phải có chất lượng.
Đảm bảo tiêu chuẩn.
Theo quy định của người ta và các tiêu chuẩn khu vực.
Của quốc tế.
Không có cái thói quen là dễ làm khó bỏ.
Rồi cái kỷ luật sản xuất.
Lỏng lẻo, phun thuốc trừ sâu.
Rồi tất cả các thứ thì.
Rất là nguy hiểm. Mà chính chúng ta làm hại chúng ta.
Cái thứ ba là.
Phải xây dựng các cái nhà máy chế biến.
Chung quanh cái vùng sản xuất.
Đã được quy hoạch.
Phải không ạ? Thịt, rau quả các thứ.
Phải chế biến được 70%.
Thì lúc đó chúng ta mới ổn định.
Nó vào hộp, thời hạn nó dài.
Giá trị gia tăng cao.
Không phải là bán thô, bây giờ chúng ta chủ yếu bán thô.
Một vấn đề nữa phải có sự liên kết.
Giữa các vùng miền.
Thông tin dự báo rất đầy đủ.
Việc thực hiện các chính sách mới.
Tháo gỡ khó khăn trong thông quan hàng hóa.
Cũng như là đẩy mạnh tiêu thụ nông sản.
Thị trường nội địa có ý nghĩa như thế nào?
Trong thời điểm hiện nay để từ đó.
Thì tiêu thụ nông sản sẽ dễ dàng hơn.
Mang lại lợi ích cho nhiều phía.
Từ phía người nông dân cho đến các doanh nghiệp kinh doanh ạ?
Năm nay chúng ta xuất khẩu.

Rất là tốt.
Nhưng mà chúng ta đừng có quên.
8 triệu dân.
Rất là mênh mông.
Thị trường mà các doanh nghiệp bán lẻ nước ngoài.
Đang thèm khát để đầu tư.
Chúng ta tổ chức thị trường nội địa.
Hiện nay rất kém.
Sản xuất thì dồi dào.
Nhưng cái cổ họng hệ thống phân phối là yếu kém.
Cả chủ quan và khách quan.
Thị trường nội địa với thị trường xuất khẩu là hai chân.
Chúng ta phải đi.
Và chúng ta củng cố tốt thị trường nội địa.
Thì lúc đó chúng ta làm tốt xuất khẩu.
Người nông dân.
Người thương nhân Việt Nam.
Phải yêu sản phẩm của Việt Nam trước khi xuất khẩu.
vâng xin được cảm ơn vị chia sẻ vừa rồi của ông ạ
thúc đẩy tiêu dùng nội địa
Thúc đẩy tiêu dùng nội địa.
Cường công suất các nhà máy chế biến.
Là những biện pháp mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với các bộ ngành và các doanh nghiệp.
Đang cố gắng triển khai.
Nhằm góp phần giảm thiểu thiệt hại.
Do tình trạng xuất khẩu nông sản.
Đi thị trường nước ngoài bị tồn đọng.
Hiện đã có hai hệ thống siêu thị lớn.
Và ba tổ hợp chế biến.
Cam kết thu mua từ vài trăm.
Tới hàng nghìn tấn nông sản mỗi tuần.
Đây là những việc làm đầy trách nhiệm cộng đồng.
Để cùng góp phần tiêu thụ nông sản.
Cho người dân khi mà Tết đang đến rất gần.
Thưa quý vị, trích dẫn không đúng.
Nguồn thông tin thống kê.
Thì sẽ bị phạt đến 1 triệu đồng.
Thay đổi cách tính thuế với người cho thuê nhà.
Hay là ấn định mức lãi suất cho vay.
Để mua nhà vào năm 2022.
Là một trong những chính sách mới sẽ bắt đầu có hiệu lực từ năm nay.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm.
2022, Nghị định 100/2021 sửa đổi bổ sung một số điều.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thống kê.
Trong đó, nghị định bổ sung quy định như sau.
Phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đối với hành vi trích dẫn không đúng nguồn thông tin thống kê khi phổ biến.
Đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng hoặc các ấn phẩm.
Cũng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Là thông tư 100 của Bộ Tài chính.
Với quy định mới về cách tính thuế đối với người cho thuê nhà.
Theo đó, thông tư 100 điều chỉnh lại như sau.
Nếu cá nhân chỉ có hoạt động cho thuê nhà.
Thời gian cho thuê không chọn năm.
Doanh thu từ 100 triệu đồng một năm trở xuống.
Thì mới không thuộc diện phải nộp thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân.
Những năm cuối năm 2021.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng ra quyết định 1955.
Ấn định mức lãi suất của các ngân hàng thương mại.
Áp dụng trong năm 2022.
Đối với dư nợ của các khoản vay mua nhà ở.
Mức lãi suất này được quy định là 4,8% một năm.
Bằng với mức lãi suất năm 2021.
Và giảm 0,2% một năm so với các năm.